Tối ngày 22 tháng 3, Bộ Y tế tiếp tục thông tin về các ca dương tính với virus SARS-CoV-2 mới được phát hiện ở nước ta.
Đó là các ca bệnh từ 107 đến 115.
Đây là các du học sinh và giáo viên trở về từ vùng dịch.
Bốn ca có địa chỉ ở Hà Nội và một ca thì ở Nam Định.
Ca bệnh thứ 107 là nữ, 25 tuổi, quốc tịch Việt Nam, nhân viên thiết kế đồ họa, là con gái và sống cùng bệnh nhân thứ 86, thường trú tại Thanh Xuân, Hà Nội.
Hiện tại các bệnh nhân trên đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Tình trạng sức khỏe ổn định.
Và trước đó vào lúc 20 h ngày 22 tháng 3, từ Viện Pasteur tp Hồ Chí Minh đã xác định được thêm 7 bệnh nhân.
Các ca bệnh từ 100 đến 106 tại thành phố Hồ Chí Minh và khu vực đồng bằng sông Cửu Long.